Sau trường hợp bệnh nhân COVID-19 số 416 được khẳng định dương tính.
Người dân tại Đà Nẵng đã luôn đề cao ý thức cảnh giác phòng bệnh bằng nhiều biện pháp.
Nên khi Việt Nam tiếp tục ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng, người dân hầu như không hoang mang.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Đà Nẵng.
Trong ngày 25 tháng 7 tại khu dân cư nơi có ca nhiễm COVID-19.
Mọi sinh hoạt của người dân vẫn diễn ra bình thường.
Nhưng luôn cảnh giác phòng chống dịch bệnh cho bản thân và gia đình. Các hộ dân nói chung là cũng hồi trước thì mình hoang mang, nhưng bây giờ thì tái nhiễm thì cũng bình thường thôi.
Không có gì mà bất ngờ hết. Nói chung là cùng cùng nhau để mà chung tay để mà dập dịch và diệt dịch thôi. Ngay sau khi xảy ra ca bệnh 416, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã chỉ đạo ngành y tế Đà Nẵng.
Đã triển khai nhiều biện pháp y tế về phun khử khuẩn.
Hướng dẫn người dân nâng cao ý thức thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
đặc biệt cần truyền hình nhân dân có thể đạt được các biện pháp phòng chống dịch

Sở Y tế huy động đâu thì huy động.
Các ông phải có 6 độ rưỡi, đúng không ạ?
Tình hình sức cũng chẳng phải cách ly gì cả, nhưng đây gọi là giám sát chủ động.
Ý nghĩa lại cực kỳ lớn.
Thì khi mà y tế phường cùng với y tế của quận này phải có người ở đấy.
Túc trực ở cái chỗ đấy, cắm chốt luôn, cùng ăn cùng ở cùng làm.
Cùng trách nhiệm gọi là 4 cùng chứ không phải là 3 cùng.
Phải quyết liệt.
Đấy, thế thì làm là phải làm thật.
Cái chỗ này là không làm giả.
Dối được đâu.
Chính vì vậy, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Người dân Đà Nẵng luôn yên tâm và tin tưởng vào công tác phòng chống dịch của chính quyền các cấp.
Bản thân mỗi người dân và gia đình luôn thực hiện nghiêm các biện pháp phòng bệnh COVID-19.